Tối 19 tháng 9, huyện Mỹ Đức, Hà Nội tổ chức kỷ niệm 130 năm ngày thành lập, 60 năm ngày Bác Hồ về thăm chùa Hương và đón nhận quyết định của Thủ tướng Chính phủ về việc xếp hạng di tích quốc gia đặc biệt đối với di tích lịch sử và quần thể danh lam thắng cảnh Hương Sơn, chùa Hương.
Tới dự có đồng chí Hoàng Trung Hải, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Hà Nội, Phó Thủ tướng Chính phủ Vũ Đức Đam.

tối mười chín tháng chín huyện mỹ đức hà nội tổ chức kỷ niệm một trăm ba mươi năm ngày thành lập sáu mươi năm ngày bắc hồ về thăm chùa hương và đón nhận quyết định của thủ tướng chính phủ về di tích quốc gia đặc biệt đối với di tích quốc gia đặc biệt